Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 24 đã bế mạc bằng việc thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo APEC.
Với hai văn kiện kèm theo gồm tuyên bố Lima về khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
Và lộ trình về năng lực cạnh tranh trong lĩnh vực dịch vụ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cũng đã kết thúc tốt đẹp.
Chuyến tham dự tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 24 bằng những thông điệp hết sức cụ thể.
Về tầm nhìn của Việt Nam với vai trò là chủ nhà của APEC hai nghìn.
Tham dự hội nghị cấp cao APEC 24, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều cuộc tiếp xúc song phương.
Với các nhà lãnh đạo thế giới trong buổi hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực, việc tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy hợp tác sâu rộng toàn diện giữa hai đảng, hai nước là phù hợp với lợi ích căn bản.
Của nhân dân hai nước. Hai nhà lãnh đạo cũng cho rằng trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực.
Hiện nay, hai bên cần thường xuyên trao đổi chiến lược, giải quyết ổn thỏa bất đồng.
Thúc đẩy hợp tác vì lợi ích chung của nhân dân hai nước cũng như vì hòa bình.
Ổn định và phát triển ở khu vực. Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng có cuộc gặp với Tổng thống.
Nga Vladimir Putin, hai bên mong muốn cùng phấn đấu tạo nền tảng vững chắc hơn nữa cho quan hệ song.
Phương trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, giáo dục đào tạo, quốc phòng.
An ninh. Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc gặp cấp cao với Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Tổng thống Chile Bachelet Jeria tiếp Thủ tướng Papua New Guinea O'Neill, Thủ tướng Canada Justin.
Chuder. Cũng trong khuôn khổ hội nghị cấp cao APEC năm nay, đoàn Việt Nam cũng được các nhà lãnh.
Đạo và giới quan sát thế giới đặc biệt quan tâm khi chúng ta sẽ là chủ nhà của hội nghị thượng.
Đỉnh APEC năm 2017, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có những bài phát biểu quan trọng nêu bật tầm.
Nhìn và thông điệp của Việt Nam khi tổ chức hội nghị quan trọng này. Trong một thế giới toàn cầu đầy biến động.
Tiếp tục khẳng định vai trò khởi xướng ý tưởng, động lực của sáng tạo, tăng trưởng và liên kết kinh tế. Với tinh thần đó, Việt Nam đề nghị chủ đề của năm APEC 2017 là tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung. Trong các cuộc gặp gỡ với lãnh đạo các nước, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã mời nguyên thủ, lãnh đạo các nước đến Việt Nam dự tuần lễ cấp cao.
APEC tại thành phố Đà Nẵng trong tháng 11 năm 2017, lãnh đạo các nước đều khẳng định.
Ủng hộ và phối hợp chặt chẽ để Việt Nam tổ chức thành công năm APEC hai nghìn hai mươi.